Xã Phù Linh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội là vùng đất gắn liền với hình tượng Thánh Gióng.
Một trong tứ bất tử của truyền thuyết dân gian Việt Nam.
Nơi đây vẫn còn những dấu tích của vị anh hùng huyền thoại, đó là khu di tích lịch sử đền Sóc.
Trải qua nhiều biến thiên của lịch sử, nơi đây vẫn giữ được kiến trúc nghệ thuật độc đáo cùng nhiều cổ vật có giá trị.
Đền Sóc là một trong những khu di tích lịch sử văn hóa nổi tiếng.
Nằm cách trung tâm thành phố Hà Nội khoảng 30 km.
Ngôi đền được xây dựng từ thời Tiền Lê để tưởng nhớ người anh hùng dân tộc Thánh Gióng.
Và nơi đây cũng trở thành biểu tượng cho lòng yêu nước của dân tộc Việt Nam.

thì chúng ta vào khu di tích lê đồng
Thì chúng ta vào thăm khu di tích.
Và điểm đầu tiên chúng ta tham quan khu di tích đó là ngôi đền Hạ hay còn gọi là đền Trình.
Ngôi đền Hạ thờ vị Sơn Thần, thần linh núi Sóc.
Tức là vị thần cai quản khu vực này.
Và vị thần đã được phong vương, hiệu của ngài là Thánh Thần Vương. Bên hai bên tả hữu thì có nói là bao giờ quay mình đoán. Giới thiệu với bạn là nơi thờ thứ hai trong quần.
Đây là nơi thờ thứ ba trong quần thể khu di tích.
Đây là ngôi chùa Đại Bi. Chùa thì thờ Phật, tức là thờ Tam Bảo đấy.
Ngôi chùa này thì có cái điều đặc biệt khác với các ngôi chùa khác, đó là không bao giờ có sư trụ trì.
Đây là nơi tụ khí linh thiêng nhất của vùng đất này.
Vì tại sao như vậy?
Vì đây là ngôi đền thượng nơi thờ Thánh Gióng, kiến trúc hình chữ công.
Gồm có tòa tiền bái bên ngoài, có ống buống và bên trong là hậu cung.
Đây là hậu cung của ngôi đền thượng, nơi thờ Đức Thánh Gióng.
Phía trước bạn là tượng Thánh Gióng cùng các tướng lĩnh văn võ bá quan.
Hình tượng thể hiện sức mạnh tinh thần đoàn kết đánh giặc giữ nước của dân tộc Việt Nam chúng ta.
Trong cái khu vực hậu cung của ngài vẫn giữ được các hệ thống tượng thờ.
Kể cả cái án hương này cũng hơn 1.000 năm rồi.
Và đây là một cái điều rất là quý.
Trong di tích.
Phía trước bạn là tượng đài Thánh Gióng.
Ở khu vực núi Đá Chồng, trên độ cao là 297 m so với mặt nước biển.
Ở khu vực này thì chúng ta có thể quan sát được toàn bộ cái cảnh không gian khu di tích tượng.
Có trọng lượng là 86 tấn đồng, cao là 11 m.
Bức tượng này được tạc vào một ngày rất là đặc biệt.
đó là ngày kiểu trùng chín h chín ngày chín tháng chín năm hai nghìn

đến với khu di tích quốc gia đặc biệt đền sóc
du khách không chỉ được hòa mình vào khung cảnh cổ kính yên bình

gắn liền với huyền tích về người anh hùng dân tộc thánh giống